Ủy ban nhân dân quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã tổ chức gặp mặt những doanh nhân, doanh nghiệp có nhiều đóng góp cho sự phát triển trên địa bàn.
Đây là hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 15 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam, ngày 13 tháng 10 năm 2004, 13 tháng 10 năm 2019.
Bắc Từ Liêm là quận nằm ở cửa ngõ Tây Bắc của trung tâm thủ đô, có vị trí thuận lợi cho giao thông và phát triển kinh tế.
Kể từ khi chính thức hoạt động, tốc độ tăng trưởng bình quân của địa phương trên 20%, đóng góp nhiều vào sự phát triển của thủ đô.
Gần 5 doanh nghiệp đã hỗ trợ giải quyết việc làm cho trên 27 lao động trên địa bàn, góp phần quan trọng trong việc giảm nghèo cho người dân.
Thu nhập bình quân đầu người tăng từ 41 triệu đồng một người một năm từ năm 2014 lên 52 triệu đồng năm hai nghìn mười tám.
Ghi nhận những đóng góp tích cực của doanh nghiệp trên địa bàn, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tặng cờ thi đua cho nhiều đơn vị.
Doanh nhân có thành tích tiêu biểu trong sự phát triển chung của thủ đô.